Kính thưa quý vị, sau khi giảm chạm đáy còn 24 ca mắc COVID-19 trong ngày ở kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Thì hiện nay số ca nhiễm bệnh toàn quốc nói chung và tại thành phố Hồ Chí Minh nói riêng đã tăng trở lại.
Trước thực trạng đó, ngành y tế cảnh báo dịch bệnh còn diễn biến phức tạp.
Người dân cần nâng cao cảnh giác và chích ngừa vaccine.
Số liệu Bộ Y tế công bố cho thấy, trong ngày 16 tháng 2, trên địa bàn tp hcm.
Tuy không ghi nhận trường hợp tử vong vì dịch COVID-19, nhưng số ca bệnh đang tăng nhanh.
Thống kê trong 3 ngày qua cho thấy, vào ngày 14 tháng 2, thành phố phát hiện 285 ca nhiễm mới.
Ngày 15 tháng 2 có 341 ca nhiễm, thì đến ngày 16 tháng 2 đã tăng lên 620 ca nhiễm.
Dịp nghỉ Tết Nguyên đán, những tín hiệu rất lạc quan trong cuộc chiến chống dịch.
đã được ghi nhận tại tp hcm.
Có ngày số ca bệnh giảm sâu xuống chỉ còn 24 trường hợp, trung bình mỗi ngày chỉ một vài ca tử vong.
Tuy nhiên, thực tế sau kỳ nghỉ Tết, số ca bệnh đang tăng trở lại.
Theo phân tích của Sở Y tế tp hcm, nguyên nhân dịch bệnh gia tăng là do trong kỳ nghỉ kéo dài.
Người dân đã tiếp xúc, giao lưu, đi lại nhiều.
Sau Tết, người dân từ các tỉnh trở lại tp hcm học tập, lao động nên di biến động dân cư rất lớn.
Làm gia tăng nguy cơ lây nhiễm, đặc biệt là ở những người chưa tiêm chủng.
hoặc tiêm chưa đầy đủ vaccine ngừa covid mười chín.
Đến nay, thành phố đã tổ chức học trực tiếp cho học sinh từ mầm non đến bậc đại học.
Hiện ngành y tế đang phối hợp với ngành giáo dục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Để ngăn chặn, xử lý triệt để nguy cơ dịch bệnh lây nhiễm trong trường học.
Để chủ động bảo vệ sức khỏe, bảo vệ những thành quả chống dịch đã đạt được.
Thành phố kêu gọi người dân cần tuyệt đối tuân thủ khuyến cáo 5K cộng vaccine.
Không chủ quan, lơ là trước mọi nguy cơ lây nhiễm.
Trong trường hợp test nhanh dương tính, cần lập tức thông báo đến y tế địa phương.
để được hỗ trợ chuyên môn, tránh nguy cơ bệnh diễn tiến nặng.